Để kịp thời hỗ trợ khó khăn cho công nhân lao động đang ở trọ trên địa bàn tỉnh Long An, Liên đoàn Lao động tỉnh đã kết hợp vận động các chủ nhà trọ giảm giá thuê phòng cho công nhân lao động bị ảnh hưởng do dịch bệnh COVID-19.
Ngày 4 tháng 4, toàn tỉnh đã có 46 doanh nghiệp đang gặp khó khăn và phải thỏa thuận với gần 4.000 lao động nghỉ chờ việc không lương do doanh nghiệp phải thu hẹp sản xuất.
Trước tình hình trên, Liên đoàn Lao động tỉnh Long An đã phối hợp với Liên đoàn Lao động các địa phương tổ chức đoàn đi vận động được hơn 140 chủ nhà trọ đang cho hơn 3.250 công nhân thuê, đồng ý giảm giá từ 13 đến 100% tiền thuê trọ và giảm tiền điện nước cho người lao động bị ảnh hưởng do dịch bệnh COVID-19.